Thụy Sĩ phạt tù 5 năm đối với người cố tình mắc COVID-19.
Theo VTV, giới chức Thụy Sĩ vừa ban hành quy định phạt tù lên đến 5 năm đối với những người cố tình để bị lây nhiễm COVID-19 nhằm tạo miễn dịch tự nhiên.
Quy định mới được đưa ra tại Thụy Sĩ sau khi xuất hiện thông tin một số người không muốn tiêm vaccine COVID-19.
Đã tổ chức các buổi tiệc lây nhiễm để lây lan virus với nhau nhằm mục đích có được giấy chứng nhận miễn dịch sau khi khỏi bệnh mà không cần tiêm chủng.
Thông báo của Văn phòng Y tế Công cộng Liên bang Thụy Sĩ FOPH không nêu cụ thể đạo luật dẫn tới quyết định phạt tù.
Nhưng giới chức y tế Thụy Sĩ cảnh báo việc một số người cố tình mắc COVID-19 sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm virus cho người khác.
Từ đó làm tăng số ca nhập viện và tử vong. Đồng thời nhấn mạnh nguy cơ viêm cơ tim khi tự lây nhiễm bệnh sẽ cao hơn 10 lần so với việc tiêm vaccine.
Các buổi tiệc lây nhiễm bắt đầu xuất hiện sau khi Thụy Sĩ có quy định chỉ có những người đã tiêm vaccine.
Hoặc khỏi bệnh covid mười chín mới được vào nhà hàng, quán bar.
Và các cơ sở trong nhà từ ngày 20 tháng 12, ngoài tình trạng tổ chức sự kiện siêu lây nhiễm.
Cơ quan chức năng Thụy Sĩ cũng phát hiện khoảng 8.000 giấy chứng nhận tiêm vaccine COVID-19 giả mạo tại bang St. Gallen.
Theo các nhà chức trách Thụy Sĩ, những biện pháp hạn chế được đưa ra nhằm giảm nguy cơ nhiễm bệnh đối với những người chưa được tiêm chủng.
Vì họ có nhiều khả năng bị lây nhiễm và bị bệnh nặng nếu mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, động thái này dường như đã phản tác dụng với những người phản đối vaccine.
Các biện pháp hạn chế của chính quyền được cho là khiến số bữa tiệc COVID-19 tăng lên.
Khi những người chưa tiêm vaccine muốn dự các bữa tiệc này để được lây nhiễm và khỏi bệnh, từ đó trở lại cuộc sống bình thường.
Tuần trước, Thụy Sĩ thông báo chỉ những người đã tiêm phòng hoặc bình phục sau khi mắc COVID-19 mới có thể tới nhà hàng.
Quán bar và các cơ sở trong nhà kể từ ngày 20 tháng mười hai.
Chính phủ nước này cho biết các hạn chế được đưa ra nhằm giảm nguy cơ những người chưa tiêm phòng bị nhiễm bệnh.
Vì họ có nhiều khả năng lây virus và trở bệnh nặng.
Tuy nhiên, động thái này đã dẫn tới nạn gia tăng các bữa tiệc lây nhiễm.
Theo trang The Local, do cần giấy chứng nhận đã nhiễm virus.
Những người hoài nghi vaccine đã đăng quảng cáo trên mạng xã hội để tìm kiếm những người đã mắc bệnh có thể lây virus cho họ.
Nhiều người Thụy Sĩ đã tổ chức những cuộc biểu tình để phản ứng gay gắt trước các biện pháp hạn chế phòng chống dịch và yêu cầu bắt buộc tiêm chủng.
Nhiều người cho rằng việc yêu cầu phải xuất trình giấy chứng nhận đã tiêm vaccine hoặc từng khỏi covid mười chín khi vào nhà hàng.
Địa điểm công cộng và vui chơi giải trí, tạo ra sự phân biệt đối xử.
Các cuộc biểu tình gần đây đã nổ ra liên tiếp tại Thụy Sĩ do những người ủng hộ tự do đứng đầu.
Khi vài cuộc biểu tình dẫn tới bạo động, cảnh sát đã phải sử dụng đạn cao su và hơi cay để kiềm chế đám đông.
Tính đến cuối tháng 11, Thụy Sĩ có 67% dân số đã tiêm phòng đầy đủ và 2% đã tiêm mũi vaccine đầu tiên.
Một cuộc khảo sát của báo Santa Blick cho thấy 53% trong số 1.300 người được hỏi ủng hộ tiêm chủng bắt buộc.
Chuyên gia Mỹ, biến thể Omicron có thể khiến các bệnh viện quá tải.
Cố vấn y tế Nhà Trắng và là chuyên gia dịch tễ hàng đầu của Mỹ, tiến sĩ Anthony Fauci thừa nhận.
Mỹ đang gặp phải vấn đề về xét nghiệm khi biến thể Omicron lây lan mạnh trên toàn quốc.
Ngày 26 tháng 12, ông dự báo làn sóng COVID-19 do biến thể Omicron gây ra có thể làm tiêu tan những nhận định cho rằng.
Biến thể này gây bệnh ít nghiêm trọng hơn, thậm chí khiến cho các bệnh viện trở nên quá tải.
Trả lời phỏng vấn của kênh truyền hình ABC News, ông Fauci nêu rõ, mặc dù.
Chúng tôi hài lòng với bằng chứng từ nhiều quốc gia cho thấy có vẻ mức độ gây bệnh của biến thể Omicron ít nghiêm trọng hơn.
Nhưng chúng ta phải cẩn trọng để không được tự mãn trước nhận định đó.
Biến thể này vẫn có thể dẫn đến nhiều trường hợp nhập viện ở Mỹ.
Cố vấn y tế Nhà Trắng thừa nhận Mỹ đang gặp phải vấn đề về xét nghiệm khi biến thể Omicron lây lan mạnh trên toàn quốc.
Đồng thời cam kết sẽ nâng cao năng lực xét nghiệm cho các công dân nước này vào tháng tới.
Ông Fauci cho biết biện pháp đối phó tổng hợp của chính quyền Tổng thống Joe Biden là duy trì lực lượng dự phòng.
Bao gồm đội ngũ quân nhân, bác sĩ, y tế và các cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe khác cho các bệnh viện.
Đồng thời đảm bảo rằng nước Mỹ có đủ thiết bị bảo hộ cá nhân và nếu cần, có đủ máy thở trong kho dữ liệu chiến lược quốc gia.
Theo cố vấn y tế Nhà Trắng, dữ liệu của Anh cho thấy biến thể Omicron mặc dù dễ lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Nhưng lại gây ra ít trường hợp nhập viện hơn và thời gian nằm viện ngắn hơn.
Cũng trong ngày 26 tháng 12, các hãng hàng không của Mỹ đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Khiến hàng chục nghìn du khách đi lại trong dịp Giáng sinh buộc phải thay đổi kế hoạch.
Tình trạng này đã xảy ra trong 3 ngày liên tiếp khi các phi hành đoàn bị cấm bay.
Giữa lúc số lượng ca mắc COVID-19 mới gia tăng đột biến do biến thể Omicron có khả năng lây lan cao.
Dữ liệu của trang web theo dõi các chuyến bay FlightAware cho thấy.
Các hãng hàng không thương mại đã hủy bỏ tổng cộng hơn 720 chuyến bay nội địa đến hoặc rời khỏi Mỹ trong ngày 26 tháng 12.
Con số này giảm nhẹ so với gần 1.000 chuyến bay bị hủy trong ngày Giáng sinh 25 tháng 12.
Song tương đương với đêm Giáng sinh 24 tháng 12.
Nguy cơ tiếp tục hủy các chuyến bay nhiều khả năng sẽ tiếp diễn.
Bên cạnh đó, hơn 1.400 chuyến bay cũng đã bị trễ giờ.
Theo Tuổi Trẻ, báo De Telegraaf Hà Lan đưa tin.
Cảnh sát nước này vừa phát hiện đường dây chuyên cung cấp virus SARS-CoV-2.
Đựng trong lọ thủy tinh và được vận chuyển qua biêu điện cho những khách hàng chống vaccine ngừa COVID-19.
Lực lượng cảnh sát Hà Lan đã bắt giữ một người đàn ông đứng sau trang web xuyên bán virus SARS-CoV-2.
Cho những vị khách muốn tự lây nhiễm nhằm có được chứng nhận phục hồi sau mắc covid mười chín.
Bằng cách này, những người chống việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở Hà Lan.
Có thể tự do tham gia các sự kiện đông người, bao gồm cả hộp đêm mà không cần tiêm ngừa.
Báo The West Australian trích báo cáo của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Người đàn ông này đã cung cấp virus SARS-CoV-2 dưới dạng kit xét nghiệm với giá 33,5 euro, khoảng 900.000 đồng.
Không những vậy, người đàn ông này còn quảng cáo rằng virus của ông vẫn còn mới và cam kết có đủ các biến chủng mới nhất.
Trao đổi với hãng tin ANP ở Hà Lan, người phát ngôn của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Chúng tôi cần điều tra thêm để biết liệu ông ấy đã bán bao nhiêu lọ và chúng có thật sự có tác dụng hay không trước khi ký lệnh bắt giữ chính thức.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hà Lan.
Chính phủ nước này đang áp lệnh phong tỏa một phần đối với cửa hàng và nhà hàng.
Bao gồm cả hộp đêm và quán cà phê.
Các cơ sở kinh doanh phải tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt.
Người dân bị bắt buộc đeo khẩu trang và yêu cầu người trên 13 tuổi xuất trình chứng nhận tiêm chủng.
WHO kêu gọi hoãn các lễ hội dịp Giáng sinh năm mới, sự kiện bị hủy tốt hơn trong cuộc đời bị hủy.
Theo Tuổi Trẻ, phát biểu trong cuộc họp báo tại Thụy Sĩ ngày 20 tháng 12.
Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus, giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO, kêu gọi hạn chế gặp gỡ.
Hủy các lễ hội, vì một sự kiện bị hủy tốt hơn là một cuộc đời bị hủy.
Tại cuộc họp này, WHO tái khẳng định biến thể Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Và biến thể này khiến cả những người đã tiêm vaccine hoặc đã nhiễm COVID-19 và khỏi bệnh cũng bị nhiễm bệnh.
WHO cảnh báo sẽ là thiếu khôn ngoan nếu kết luận từ những bằng chứng sớm là biến thể Omicron.
Gây bệnh nhẹ hơn các biến thể trước.
Soumya Swaminathan, trưởng nhóm khoa học WHO nói với các phóng viên.
Số ca nhiễm đang tăng lên sẽ làm tất cả các hệ thống y tế bị căng thẳng.
Bà cho biết biến thể Omicron có thể sẽ tránh một số phản ứng miễn dịch.
Do đó, các chương trình tiêm chủng bổ sung đang được triển khai ở nhiều nước.
Cần ưu tiên cho những người có hệ miễn dịch kém hơn.
Trước mắt, theo WHO, các hoạt động lễ hội ở nhiều nơi trong dịp Giáng sinh và năm mới sắp tới sẽ diễn ra.
Dẫn đến sự gia tăng ca bệnh, hệ thống y tế quá tải và nhiều ca tử vong hơn.
Cũng kêu gọi mọi người hoãn các cuộc tụ tập.
Ông Tetro cũng kêu gọi Trung Quốc, nơi virus SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu vào cuối năm 2019.
Cung cấp dữ liệu và thông tin liên quan đến nguồn gốc của nó để hỗ trợ việc ứng phó với đại dịch trong tương lai.
Chúng ta cần tiếp tục cho đến khi biết được nguồn gốc của virus.
Cần nỗ lực hơn nữa vì chúng ta cần rút kinh nghiệm từ những gì đã xảy ra để làm tốt hơn trong tương lai.
Ông Tetro nói.
Các chuyên gia của WHO nêu hy vọng rằng năm 2022, đại dịch COVID-19 sẽ.
Kết thúc nhờ vào các vaccine thế hệ thứ hai, thứ ba, sự phát triển hơn nữa của các phương pháp điều trị kháng sinh và những đổi mới khác.
Nếu chúng ta có thể giữ cho sự lây lan của virus ở mức độ tối thiểu, có thể chấm dứt đại dịch.
Ông Mike Ryan, giám đốc phụ trách tình huống khẩn cấp của WHO nhận định.
Theo hãng tin Reuters, sự kiện mừng năm mới ở quảng trường Trafalgar, London.
Năm nay sẽ không diễn ra do sự gia tăng của biến thể Omicron.
Đài BBC cho biết Anh hiện chưa đưa ra bất cứ biện pháp kiểm soát dịch bệnh nào mới.
Nhưng không loại trừ khả năng này.
Số ca nhiễm do biến thể Omicron tăng trước Giáng sinh.
Trước đó, Văn phòng thị trưởng Paris ngày 18 tháng 12 thông báo.
Chương trình bắn pháo hoa và hòa nhạc tại đại lộ nổi tiếng Des Champs Elysees trong đêm giao thừa bị hủy bỏ.
Thủ tướng Pháp Jean Castex cũng yêu cầu các thị trưởng khác xem xét hủy bỏ kế hoạch tổ chức lễ đón năm mới trong đêm giao thừa.
Tại châu Á, Malaysia cũng chỉ được phép tổ chức đón Giáng sinh và năm mới theo nhóm nhỏ.
Các sự kiện ăn mừng năm mới hoành tráng sẽ không được cấp phép.
Trong khi đó, ngày 20 tháng 12.
Tỉnh Quebec của Canada cũng vừa yêu cầu đóng cửa các quán bar, phòng tập thể hình, sòng bài.
Và chuyển sang làm việc tại nhà để làm chậm lại sự lây lan của biến thể Omicron.
Do đang là dịp lễ, tất cả các trường học ở Quebec sẽ đóng cửa đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Các nhà hàng sẽ chỉ mở cửa từ 17 h đến 22 h mỗi ngày.
Các nước kêu gọi người dân thận trọng, ngoài tiêm tăng cường, cần tăng cường xét nghiệm.
Sử dụng khẩu trang đúng cách, giữ khoảng cách an toàn, đảm bảo thông gió cho không gian trong nhà.
Tránh các đám đông và vệ sinh tay.
Tại Pháp, một số người đã thực hiện biện pháp an toàn bằng cách đi xét nghiệm âm tính.
Trước khi đến nhà bạn bè, người thân dự tiệc.